Tỉnh Kiên Giang vừa công bố tình trạng sạt lở đê biển nghiêm trọng đoạn Kim Quy Tiểu Dừa thuộc địa bàn hai xã Vân Khánh và Vân Khánh Tây, huyện An Minh, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất nông nghiệp và đời sống nhân dân.
Khu vực Vàm Kim Quy bị sạt lở nghiêm trọng với chiều dài khoảng 300 mét.
Hầu hết diện tích rừng phòng hộ ven biển ở đây không còn, mất đi khả năng phòng hộ.
Sạt lở bờ biển đã đến chân đê và đã vỡ đứt một đoạn đê khoảng 250 mét, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất nông nghiệp và đời sống nhân dân. Là hàng trăm hộ trên cái tuyến này coi như là cũng bị ảnh hưởng, không có đất để là coi như là di dời. Hiện nay là dân là coi như mười mấy hộ này di dời tạm ở nhà bà con. Hiện nay vào đầu mùa mưa mà nó ảnh hưởng là rất lớn. Thì trong thời gian tới là coi như là.
Khó khăn hiện nay của xã Vân Khánh là không có quỹ đất để di rời các hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Hiện còn nhiều nhà dân có nguy cơ bị sạt lở cao nhưng chưa được di rời.
đề nghị cấp trên là xa sớm khắc phục gia cố bờ đê này cho tụi tôi sống bảo đảm an sinh để lập nghiệp
Là xa sớm khắc phục gia cố cái bờ đê này cho tụi tôi sống bảo đảm an sinh để lập nghiệp. Lúc có sóng gió là phải đi ra ngoài chứ đâu dám ở trong nhà đâu.
Tương tự, đoạn đê biển Vàm Tiểu Dừa, xã Vân Khánh Tây dài khoảng 1,5 km.
Tình trạng sạt lở ngày càng hết sức nghiêm trọng, rừng mất đi khả năng phòng hộ.
Chính quyền huyện An Minh đã tiến hành gia cố bằng cừ tràm, cừ dừa và đắp đất để hạn chế, ngăn sạt lở rất tốn kém.

Rất mong chờ nhà nước sớm triển khai thực hiện dự án bảo vệ bờ biển, phòng chống sạt lở để an tâm sinh sống, sản xuất.